Theo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an, chỉ tính riêng trong quý 1 năm 2000.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã thu giữ trên 3 tấn ma túy tổng hợp và hơn 1.000 bánh heroin.
Ma túy được đưa sang nước thứ ba tiêu thụ nhưng có một phần được tiêu thụ trong nước.
Trong đó có các cơ sở kinh doanh có điều kiện như là vũ trường, quán bar.
Liên tiếp trong thời gian gần đây, lực lượng công an trên địa bàn cả nước phát hiện tình trạng.
Sử dụng ma túy trong các vũ trường và quán bar.
Ma túy được đưa vào các quán bar bằng nhiều nguồn, nhiều cách.
Trong đó có cả việc những người sử dụng trực tiếp đem vào.
Mặc dù vậy, cơ quan quản lý cũng chưa có cách để kiểm soát và ngăn chặn hiệu quả.
Đối tượng vào trong quán bar thì cũng không có lực lượng đứng ở ngoài để kiểm tra người, họ mang ma túy vào sử dụng nào thì không thể nắm bắt được hết được. Cục chúng tôi cũng đã có một kế hoạch báo cáo đồng chí Thứ trưởng Lê Quý Vương phê duyệt cái kế hoạch đó và cục sẽ phối hợp với các địa phương.
Rà soát lại toàn bộ những cái hoạt động ở các cái tụ điểm mà có thể nó liên quan đến cái mua bán, tổ chức sử dụng ma túy.
Ma túy giờ đây xuất hiện với nhiều loại nhỏ gọn hơn, được ngụy trang dưới nhiều dạng, hình thức khác nhau.
Do vậy, tại những nơi đông người hay các sự kiện lớn, việc người tham dự đưa ma túy vào là rất khó kiểm soát.